Lúa hè thu đang bước vào giai đoạn sinh trưởng phát triển và trên đồng ruộng cũng đang phát sinh các loại sâu bệnh gây hại.
Với những hộ dân cấy vài chục mẫu ruộng thì việc phun thuốc trừ sâu bệnh thật sự rất gian nan.
Trước vấn đề này, anh Phạm Văn Hát ở Tứ Kỳ, Hải Dương đã chế tạo ra chiếc máy phun thuốc trừ sâu đa năng giúp ích cho bà con.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là cánh đồng rộng 20 mẫu của gia đình anh Nguyễn Thế Công ở Tứ Kỳ, Hải Dương.
Để có thể trừ sâu bệnh cho cả cánh đồng rộng lớn này, anh đã đặt mua chiếc máy phun thuốc trừ sâu do anh Hát chế tạo.
Này là vụ coi như đầu tiên tôi mới mua máy về. Nói chung là nhà tôi cấy là 20 mẫu. Nếu phun để coi như vậy nói thì nó nhanh. Một ngày có thể xong 20 mẫu và hơn 20 mẫu. So với trước kia là mình phun thủ công thì bằng một ngày có nghĩa rằng là 20 người phun một ngày cũng không thể xong. Nếu để so giá trị một lượt này của tôi là phun là hết vào có 10 triệu tiền thuê. Ui giời, 49 năm.
Chỉ 5 lượt là tôi không cái máy với cái giá trị của nó.
Và nó còn làm mãi mãi.
Thế là bò thai nữa là coi như vậy.
Trong thời gian sâu lở là mình đánh rất kịp thời.
Và rất chi là nhanh chóng.
Không phải suy nghĩ gì về cái chuyện mệt mỏi.
Và đeo bình đeo bẹc.
Hiệu quả rất cao và rất tốt.
Mà công dụng nó quay như vậy là phun hết nước ở đâu.
Lấy nước tại ruộng.
Không phải đi gánh, không phải xách.
Nhàn, nhàn đủ mọi thứ luôn.
Chiếc máy phun thuốc trừ sâu đa năng do anh Hát chế tạo.
Được trang bị hệ thống côn số, phanh và hệ thống thủy lực.
Giúp người dân dễ dàng điều khiển tiến lùi.
Chiếc máy không chỉ giúp người dân tiết kiệm tối đa nhân lực.
Thời gian, chi phí, bảo vệ sức khỏe cho người dân.
mà còn giảm ô nhiễm môi trường nông nghiệp rõ rệt.
Hiệu quả lao động thì chẳng hạn như một người bây giờ như là tôi bán cho đây.
Thì một người người ta nếu mà cứ thủng thẳng thôi.
Gọi là hai vợ chồng và vợ xách cái thùng đi kèm để pha thuốc.
Còn chồng ngồi lái thì cứ một gọi hai người.
Thì một ngày gọi người ta chỉ làm mang tiếng một ngày.
nhưng người ta chỉ làm trong khoảng bốn tiếng đồng hồ chưa đầy bốn tiếng đồng hồ thôi
Thì người ta đã tầm khoảng hơn 20 mẫu rồi, tầm khoảng 25 mẫu.
Thế nhưng nếu là 25 mẫu này mà thuê sức người.
Thì mỗi một người người ta buổi chiều người ta giỏi lắm đánh được cái 4 bình.
Thế thì nó cũng vài chục người.
Anh Hát chia sẻ, trong thời gian tới sẽ tiếp tục cải tiến.
Để chiếc máy phù hợp với mọi địa hình, thổ nhưỡng.
Giúp bà con trên khắp cả nước đỡ vất vả hơn trong sản xuất nông nghiệp.